Thực hiện chỉ đạo của Chính phủ, An Giang đã triển khai nhiều giải pháp đồng bộ để hỗ trợ và tháo gỡ những khó khăn của doanh nghiệp, tạo bước đột phá trong thu hút đầu tư.
Thế nhưng môi trường đầu tư chưa thực sự hấp dẫn, việc thu hút đầu tư các dự án trọng điểm để phát triển kinh tế xã hội của tỉnh vẫn chưa đạt kết quả cao.
Đây là nhận định của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc tại buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh An Giang vào chiều nay tại Hà Nội.
An Giang là một tỉnh có tiềm năng về nông nghiệp và du lịch nhưng lại chưa phát huy được giá trị tiềm năng của mình.
Chỉ số đầu tư cấp tỉnh giảm, có sự sụt giảm mà chưa tìm ra nguyên nhân.
Nhất là du lịch, khách thì lớn nhưng lưu trú ít, chưa quảng bá tuyên truyền một cách có hiệu quả, xây dựng nông thôn mới chưa đạt được kết quả đề ra.

Kết thúc năm 2016, Thủ tướng yêu cầu An Giang cần tổng kết một cách giản dị, tiết kiệm.
Trong năm 2017, Thủ tướng đề nghị An Giang cần.
Tiếp tục thực hiện các đề án tái cơ cấu nông nghiệp gắn với xây dựng nông thôn mới, đổi mới cơ chế hoạt động của các đơn vị sự nghiệp công lập, đẩy mạnh xã hội hóa một số loại hình dịch vụ sự nghiệp công.
Thủ tướng yêu cầu khởi nghiệp và phát triển doanh nghiệp phải đi liền với cải cách môi trường đầu tư kinh doanh.
Thủ tướng đề nghị cần xem xét phát triển đường giao thông, tạo thuận lợi cho việc thông thương với Campuchia.
Thủ tướng đồng ý chủ trương cụm tuyến dân cư vượt lũ nhằm bảo đảm an toàn cho người dân sinh sống tại địa phương.
Thủ tướng yêu cầu cần phải ra soát cụ thể, tập trung vốn để giải quyết vấn đề sạt lở bờ sông.
Thủ tướng giao Bộ Tài nguyên và Môi trường đề xuất với Thủ tướng phương án xử lý vấn đề này.